Tỉnh ủy và Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy An Giang phối hợp với Ban liên lạc Ban tuyên huấn khu ủy khu 8.
Và công ty cổ phần tập đoàn Lộc Trời tổ chức buổi họp mặt cán bộ ban tuyên huấn khu ủy khu 8.
Trong kháng chiến chống Mỹ lần thứ 13.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã đến dự.
Tại buổi gặp mặt, các cán bộ ban tuyên huấn khu ủy khu 8 đã cùng nhau ôn lại lịch sử hào hùng.
Và truyền thống kiên cường bất khuất của đội ngũ cán bộ tuyên huấn nói chung.
Và Ban tuyên huấn Khu ủy khu 8 Trung Nam Bộ nói riêng.
Ban tuyên huấn Khu ủy Khu 8 Trung Nam Bộ được thành lập vào đầu năm 1959.
Trong giai đoạn kháng chiến chống Mỹ, Ban phát triển không ngừng và gắn liền.
Với những chiến tích quan trọng của cách mạng miền Nam.
Với sự quan tâm lãnh đạo của Khu ủy khu 8, Ban Tuyên huấn khu 8 đã xây dựng phát triển lớn mạnh.
Với hơn 400 cán bộ, nhân viên đã thực hiện thắng lợi những nhiệm vụ chủ yếu cách mạng đặt ra lúc bấy giờ.
Sau ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng, khu 8 Trung Nam Bộ giải thể trở thành địa bàn 5 tỉnh.
Tiền Giang, Long An, Bến Tre, Đồng Tháp và An Giang.
Tại buổi họp mặt, Tập đoàn Lộc Trời đã trao hai căn nhà tình nghĩa mỗi căn trị giá 60 triệu đồng.
Cho hai đồng chí nguyên cán bộ Ban Tuyên huấn khu 8 có hoàn cảnh khó khăn.